Quỳnh Trang được áp giải đến Tòa án Nhân dân tp Hcm bằng.
Hai xe chuyên dụng. Bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê tại Gia Lai, ra tòa về tội giết người và hành hạ người khác. Trong khi đó, bị can Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi, là cha đẻ của nạn nhân, bị xét xử về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm. Vào lúc 8 giờ 20 phút vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa bắt đầu. Hội đồng xét xử thẩm vấn lý lịch các bị cáo. Sau một tiếng xét xử, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tạm hoãn phiên.

Xét xử vì ông Lê Tùng Vân vắng mặt do sức khỏe yếu. Theo luật sư này, hai đồng nghiệp của ông khi kết thúc phiên tòa vào chiều ngày hôm qua 20 tháng 7 đã bị tấn công gây thương tích ở khu vực cổng tòa án. Vụ việc đang được công an huyện Đức Hòa điều tra. Và sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng việc vắng hai luật sư và bị cáo Lê Tùng Vân không ảnh hưởng gì đến việc xét xử, do đó hội đồng xét xử quyết định tiếp tục phiên xử.
Trong phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát nêu rõ, cho rằng các bị cáo ở Tỉnh thất Bồng Lai đã bàn bạc, dàn dựng, đăng tải các clip trên mạng xã hội.
Nhằm xuyên tạc, bôi nhọ, xúc phạm danh dự công an huyện Đức Hòa và nhiều tổ chức cá nhân.
Và với nhận định này, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử phạt bị cáo Lê Tùng Vân từ 4,5 đến 5,5 năm tù giam.
Các bị cáo Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương cũng bị đề nghị từ 4 đến 4,5 năm tù.
Còn Lê Thanh Nhị Nguyên, Cao Thị Cúc bị đề nghị từ 3 đến 3,5 năm tù giam.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa khám phá và ngăn chặn hai vụ việc vận chuyển khí cười là N2O.
Lượng lớn đưa vào địa bàn thành phố.
Vào chiều ngày 17 tháng 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với trạm Cảnh sát Giao thông cửa ô Hòa Nhơn.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố đã phát hiện xe tải do tài xế Vũ Sĩ Tùng.
Chú tại tỉnh Bắc Ninh điều khiển, cất giấu 155 bình kim loại chứa khí nghi vấn là khí cười.
Mở rộng đấu tranh, ngày 19 tháng 7, lực lượng công an dừng kiểm tra xe tải do tài xế Nguyễn Anh Văn.
chú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển, đã phát hiện 80 bình khí N2O.
Hiện các vụ việc đang được lập biên bản, niêm phong toàn bộ số khí cười để xác minh và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào tối ngày 19 tháng 7, trong lúc làm nhiệm vụ trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Tổ công tác 151 của công an thành phố Hải Dương đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng trộm cắp tài sản.
Đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng trộm cắp tài sản bị bắt giữ gồm Phạm Văn Thắng và Đặng Thanh Tùng đều ở xã Gia Tân, huyện Gia Lộc.
Tài sản trộm cắp cơ quan công an làm rõ gồm một xe máy Way Honda màu trắng không biển kiểm soát.
Hai điện thoại di động, một ví, tổng tài sản ước tính gần 30 triệu đồng.
Đối tượng tàng trữ ma túy bị bắt giữ là Lò Văn Linh ở xã Tông Cọ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện Linh đang cất giấu một gói giấy bạc bên trong chứa chất bột dạng cục màu trắng, kết quả giám định là heroin.
Các đối tượng trong vụ việc trên cùng với tăng vật liên quan ngay sau đó đã được bàn giao cho cơ quan điều tra các cấp thụ lý giải quyết theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, trên địa bàn Cầu Giấy, thành phố Hà Nội là nơi tập trung nhiều trường đại học, cơ sở giáo dục, trường cao đẳng hay trường dạy nghề.
Trong giai đoạn quý 2 và quý 3 năm 2022, các trường đã thường xuyên tổ chức các kỳ thi đánh giá năng lực, kỳ thi cấp chứng chỉ, các kỳ thi trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc gia với hình thức là thi tập trung.
Các đối tượng xấu đã lợi dụng việc này để thực hiện hành vi làm giả các giấy tờ tài liệu và sử dụng các giấy tờ giả này để thực hiện việc thi hộ tại các kỳ thi trên.
Và vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã liên tiếp bắt giữ và khởi tố các đối tượng liên quan đến hành vi này. Ngay.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đây là hai đối tượng Vũ Duy Hùng và Nguyễn Huy Hoàng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy khởi tố về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức tại kỳ thi cấp chứng chỉ của trường Trung học phổ thông chuyên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Theo tài liệu điều tra, Nguyễn Huy Hoàng thành lập một công ty hoạt động trong lĩnh vực cung cấp dịch vụ tư vấn du học tại thị trường Nhật Bản từ năm 2018.
Do ảnh hưởng dịch bệnh, Hoàng đã nghĩ ra việc.
Đăng ký thi cấp chứng chỉ ngoại ngữ tiếng Nhật cho các cá nhân rồi nhờ người thông thạo tiếng Nhật thi hộ với tiền công là 10 triệu đồng.
Tháng 7 năm 2022, trường Trung học phổ thông chuyên Đại học Sư phạm Hà Nội tổ chức thi cấp chứng chỉ tiếng Nhật N3.
Hoàng nhờ Vũ Duy Hùng thi hộ cho người khác với giá 4 triệu đồng.
Để thực hiện hành vi, Hoàng dùng thông tin của khách hàng và ảnh của Hùng để đặt làm chứng minh nhân dân giả với giá 500.000 đồng.
Hai đối tượng còn khai nhận.

Năm 2020 cũng đã sử dụng chứng minh nhân dân giả để thi hộ cho một trường hợp trong kỳ thi cấp chứng chỉ tiếng Nhật N2 tại trường Đại học Thủy Lợi với tiền công 10 triệu đồng.
Thì em đã tìm hiểu ở trên mạng và nhờ người làm giả giấy tờ chứng minh thư.
Trước đấy thì em cũng chưa nhận thức được nhiều về pháp luật.
Thì em cũng chỉ nghĩ đơn giản là mình như là tổ chức đi thi hộ thôi chứ cũng chưa nhận thức được.
Như vậy là mình cũng đồng phạm với cả người mà làm chứng minh thư giả.
Từ công tác phòng ngừa, phát hiện xử lý vụ án nêu trên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Công an quận Cầu Giấy đã khẩn trương xác lập chuyên án, đấu tranh làm rõ đường dây ổ nhóm làm giả căn cước công dân và sử dụng vào việc cứu hộ.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng xác minh bắt giữ đối tượng Đỗ Hữu Hưởng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Lao Phủ, xã Ninh Khang, Hoa Lư, Ninh Bình.
Và đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú thôn Đồng Mít, xã Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Em làm thẻ sinh viên cho các bạn có nhu cầu thi hộ hoặc là mất thẻ.
Em nếu mà làm cần những phôi thẻ của trường đấy với giá.
200.000. Đến thời điểm hiện tại em còn nhớ được khoảng em đã làm được bao nhiêu thẻ như thế không? Gần 100.

Còn đây là toàn bộ số tăng vật mà lực lượng chức năng thu giữ khi khám xét nơi ở của đối tượng Trần Văn Dũng.
Không chỉ là thẻ sinh viên giả mà các loại giấy tờ khác cũng được phát hiện.
Các đối tượng sử dụng các thủ đoạn rất là tinh vi, sử dụng các máy móc hiện đại.
Đối với những người mà có nhu cầu làm các thẻ sinh viên của các trường đại học.
Thì các đối tượng đã yêu cầu người có nhu cầu đấy.
Cung cấp tất cả các mẫu thẻ sinh viên của các trường đại học.
Sau đó các đối tượng này đã lưu lại các cái mẫu đó để sử dụng cho nhiều cái lần sau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Trong quá trình đi du lịch tại khu vực suối Bà La thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Một nạn nhân đã bất cẩn trượt chân và ngã xuống nước.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hòa Vang.
Đã phối hợp với công an xã tiến hành tìm kiếm nạn nhân.
Nạn nhân được xác định là một người đàn ông 46 tuổi, quốc tịch Canada.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h 20 chiều ngày 20 tháng 7.
Nạn nhân cùng với nhóm bạn gồm 8 người đi du lịch tại khu vực suối Bà La thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang.
Lúc này nạn nhân đã trèo lên một mỏm đá để chụp hình thì vô tình trượt chân ngã xuống nước.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã điều một xe cứu nạn cứu hộ cùng với cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau hơn 5 giờ đồng hồ tìm kiếm, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm kiếm được thi thể của nạn nhân.
Và bàn giao cho cơ quan có thẩm quyền xử lý theo quy định.
Còn tại tỉnh An Giang vào chiều ngày hôm qua, ngày 20 tháng 7, trên tuyến quốc lộ 93.
Đoạn thuộc tổ 12 khóm Bình Đức 5, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô tải với xe mô tô. Hậu quả vụ tai nạn đã khiến cho người đi xe mô tô tử vong.
Vào thời gian trên, anh Lê Thanh Phong chú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Điều khiển xe ô tô tải trên quốc lộ 91 hướng Long Xuyên Châu Đốc.
Khi đến đoạn thuộc tổ 12 khóm Bình Đức 5, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Thì xảy ra va chạm với xe mô tô do anh Dương Văn Mộng, chú tại thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang điều khiển chạy hướng ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến anh Mộng cùng với xe mô tô ngã ra đường.
Anh Mộng được mọi người đưa đến bệnh viện đa khoa trung tâm tỉnh cấp cứu.
Nhưng do bị thương quá nặng nên anh Mộng đã tử vong.
hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng phối hợp điều tra xác minh làm rõ nguồn nhân dẫn đến tai nạn